Kính chào quý vị khán giả, mở đầu bản tối nay là thông tin liên quan đến vụ án giết người vừa xảy ra vào ngày 11 tháng 5 tại xã Tân Bình, thị xã La Ghi, tỉnh Bình Thuận.
Ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Thuận đã thông báo truy tìm 5 người có liên quan.
Cụ thể, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Thuận ra quyết định truy tìm đối với Nguyễn Thanh Vương, Võ Trung Hậu, Nguyễn Tấn Danh, Hoàng Văn Thuận và Nguyễn Văn Sản.
Cả năm đối tượng đều có hành vi cùng đồng bọn giết người xảy ra vào ngày 11 tháng 5.
Đề nghị các cơ quan đơn vị có liên quan và người dân phối hợp truy tìm.
Khi tìm thấy đối tượng thì thông báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Thuận số điện thoại 02523 428 125 hoặc.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau đang tạm giữ đối tượng Sơn Thị Hồng, sinh năm 1990.
trú tại huyện trần văn thời tỉnh cà mau
Tỉnh Cà Mau vì có liên quan đến hành vi giết người. Nạn nhân trong vụ án chính là chồng của hung thủ.
Cách đây 4 tháng, trong lúc xảy ra mâu thuẫn với chồng, Hồng đã dùng dao chém chồng tử vong.
Sau đó để che giấu hành vi phạm tội, Hồng đã dùng dụng cụ bằng sắt cột vào người nạn nhân rồi đẩy xác xuống ao gần nhà.
Dai dứt bởi hành vi phạm tội suốt vài tháng qua, ngày 14 tháng 5, Hồng đã đến cơ quan công an tự thú và khai nhận vụ việc.
Công an tỉnh Cà Mau đã triển khai lực lượng lặn tìm thì phát hiện xương người và một số vật dụng khác liên quan đến hành vi phạm tội của Sơn Thị Hồng.
Trưa nay, một vụ hỏa hoạn lớn đã xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn xây dựng vật liệu mới Hoàng Thành thuộc xã Trung Châu, huyện Đan Phượng, thành phố Hà Nội.
Điều đáng nói, đơn vị này vi phạm về phòng cháy chữa cháy và đã bị đình chỉ hoạt động.
Sau khi tiếp nhận tin báo cháy, 10 xe chữa cháy của 4 quận huyện cùng với hơn 60 cảnh sát đã được điều động tới hiện trường.
Khu vực xảy ra cháy có quy mô một tầng, kết cấu khung thép mái tôn, chứa bao bì, thùng nhựa và xi măng với tổng diện tích hơn 900 m hai.
Khói đen từ vụ hỏa hoạn bốc cao hàng chục mét.
Sau khoảng 1 giờ đồng hồ, ngọn lửa được khống chế, không xảy ra cháy lan.
Vụ hỏa hoạn không gây ra thương vong về người, nhưng khoảng 600 m2 nhà xưởng đã bị thiêu rụi cùng với nhiều vật liệu xây dựng.
Trong khi đó, vụ cháy xe hơi xảy ra vào đầu giờ chiều nay trên quốc lộ 46C, đoạn qua xã Thanh Liên, huyện Thanh Chương, tỉnh Nghệ An.
Tài xế thoát chết nhưng chiếc xe đã bị cháy rụi.
Vào thời điểm nói trên, chiếc xe hơi 5 chỗ mang thương hiệu Toyota chạy trên quốc lộ 46 đã bất ngờ bốc cháy từ dưới máy phía trước của xe.
Người điều khiển xe đã kịp dừng lại và thoát ra ngoài.
Người dân và cơ quan chức năng nỗ lực dập lửa để cứu tài sản nhưng không thể.
Do trời nắng nóng, lửa cháy lan nhanh đã thiêu rụi chiếc xe hơi.
Phía trước hiện trường vụ cháy cho thấy có rơm người dân mang ra phơi trên đường sau khi thu hoạch lúa.
Một số người đặt ra nghi vấn có thể trong quá trình xe chạy bị cuốn rơm dưới máy dẫn đến cháy xe.
Ngày hôm nay, Công an huyện Tân Châu, tỉnh Tây Ninh đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Lê Thanh Tuấn, 27 tuổi.
trú tại xã Tân Hội, huyện Tân Châu về hành vi buôn bán pháo nổ.
Theo đó, tại khu vực ấp Tân Lâm, xã Tân Hà, Tuấn bị bắt quả tang đang điều khiển xe mô tô không biển số.
Kéo theo thùng chở ba ni lông từ hướng Campuchia về Việt Nam có nhiều dấu hiệu bất minh.
Qua kiểm tra, công an huyện Tân Châu phát hiện bên trong ba bao ni lông có chứa 72 hộp giấy hình chữ nhật.
nghi là pháo có trọng lượng 108 kg.
Tại cơ quan điều tra, Tuấn khai nhận 72 hộp hình chữ nhật trên là pháo hoa.
Tuấn mua lại từ một người đàn ông với giá 21 triệu đồng.
Địa điểm nhận hàng cách khu vực biên giới Việt Nam Campuchia khoảng 2 km.
Đang trên đường vận chuyển về nhà cất giấu thì bị phát hiện bắt giữ.
Công an thành phố Biên Hòa tỉnh Đồng Nai đang truy bắt hàng chục thanh niên.
Mang theo hung khí và bom xăng hỗn chiến ẩu đả trên đường Phạm Văn Thuận thuộc thành phố Biên Hòa.
Vào khoảng 2 giờ sáng nay, hàng chục thanh niên hẹn gặp nhau trên đường Phạm Văn Thuận.
Đoạn khu vực gần cầu Vạt, phường Tân Mai, thành phố Biên Hòa.
Tại đây hai nhóm đã xảy ra xô xát, sau đó sử dụng bom xăng giải quyết mâu thuẫn.
Trong cuộc hỗn chiến liên tiếp có tiếng nổ lớn nghi giống tiếng súng.
Vụ hỗn chiến đã làm người đi đường một phen hoảng sợ và gây mất an ninh trật tự tại địa phương.
Trong lúc tuần tra đảm bảo an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông cho SEA Games 31.
Vào tối ngày hôm qua, tổ công tác đội cảnh sát giao thông công an huyện Thanh Miện.
Tỉnh Hải Dương đã kịp thời phát hiện và giải cứu thành công bốn mẹ con trong một gia đình.
Tại xã Ngũ Hùng, huyện Thanh Miện bị mắc kẹt trong đám cháy.
Sự việc một lần nữa khiến người dân vô cùng cảm phục về hình ảnh người chiến sĩ công an nhân dân.
Vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Vào khoảng 23 h 30 phút ngày 14 tháng 5, nhà của gia đình chị Trần Thị Hiền.
Ở xã Ngũ Hùng, huyện Thanh Miện bị cháy.
Tổ công tác đã ngay lập tức phối hợp với người dân tham gia chữa cháy.
Đồng thời thực hiện các phương án giải cứu người dân mắc kẹt ở trong đám cháy.
Tổ tuần tra kiểm soát đã phối hợp.
Cùng với người dân phá cửa phía trước để vào.
Sau đó là sau khi phá cửa thì chúng tôi thấy đám cháy rất là lớn và khói đen.
Không tiếp cận được thì chúng tôi đã di chuyển ra phía đằng sau.
Và hướng dẫn chị Hiền cùng ba cháu nhỏ là đi di chuyển về phía lan can ở tầng 2.
Sau đó chúng tôi cùng với người dân thì đã tiến hành lối thang.
Và tôi và cùng các đồng chí trong đội cảnh sát giao thông.
Tổ tuần tra kiểm soát thì đã trực tiếp trèo lên lan can tầng 2.
Và đưa chị Hiền và ba cháu nhỏ xuống đất an toàn.
Đêm qua nhà tôi có xảy ra vụ cháy và khi đó thì tôi không có nhà.
Cũng rất may là có anh em trong đội cảnh sát giao thông.

Và giải cứu được bốn mẹ con ra khỏi đám cháy. Tôi rất là gửi lời cảm ơn đến anh em trong đội cảnh sát giao thông.
Thời gian qua, Công an tỉnh Hải Dương đã có nhiều tấm gương dũng cảm, cứu người.
Những hành động, việc làm của cán bộ chiến sĩ trong lực lượng công an tỉnh Hải Dương.
Đã được quần chúng nhân dân vô cùng biểu dương ghi nhận.
Tạo sức lan tỏa mạnh mẽ về hình ảnh người chiến sĩ công an nhân dân.
Bản lĩnh, nhân văn, vì nhân dân phục vụ.
Chuyển sang các thông tin đáng chú ý khác.
Thống kê từ Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Mưa lũ, sét và sạt lở đất xảy ra trong tuần qua tại các tỉnh phía Bắc đã làm 9 người tử vong.
Ngoài ra thiên tai cũng làm 4 nhà đổ sập, 96 nhà hư hỏng thiệt hại.
Hơn 5 triệu hecta lúa, hoa màu, cây ăn quả bị ngập và gần 48 hecta thủy sản bị thiệt hại.
Chính quyền các địa phương bị thiệt hại bởi thiên tai đang nỗ lực triển khai thực hiện công tác.
Tiếp tục chủ động ứng phó với mưa lũ và khắc phục hậu quả.
Đồng thời tổ chức trực ban nghiêm túc, thường xuyên báo cáo về Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia.
Về phòng chống thiên tai và Văn phòng Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Tòa nhân dân cấp cao tại Hà Nội sẽ mở phiên tòa phúc thẩm vào ngày 18 tháng 5 tới đây.
Để xét xử bị cáo Trần Thị Hiền, sinh năm 1975, mẹ của nữ sinh giao gà Cao Mỹ Duyên.
Và bị cáo Vì Thị Thu sinh năm 1982 về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó, Trần Thị Hiền đã bị tòa án cấp sơ thẩm tuyên phạt 20 năm tù về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Sau phiên tòa sơ thẩm, Trần Thị Hiền kháng cáo không nhận tội.
Đồng thời không thừa nhận có quen biết một bị cáo đã sát hại con gái mình.
Ba bị cáo còn lại là Vì Văn Toán sinh năm 1982, chồng Thu, là chủ mưu vụ sát hại nữ sinh Cao Mỹ Duyên.
Bùi Văn Công và Lường Văn Hùng không kháng cáo nhưng được Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội.
Triệu tập đến phiên tòa để tham gia tố tụng.
Ngoài ra, hội đồng xét xử triệu tập chị Cao Thảo Loan, con gái của bị cáo Trần Thị Hiền.
Và ba người khác tham dự phiên tòa với tư cách là người có quyền lợi và nghĩa vụ liên quan đến vụ án này.
Phiên tòa dự kiến diễn ra tại trụ sở Tòa án Nhân dân tỉnh Điện Biên trong 2 ngày.
Liên quan đến nghi án con giết cha tại tỉnh Bình Định, cơ quan pháp y tỉnh cùng người nhà của nạn nhân.
Đã khai quật tử thi ông Lê Văn Tuấn sinh năm 1968 ở xã Cát Nhơn, huyện Phù Cát để làm rõ nguyên nhân cái chết.
Trước đó, Lê Văn Tài, 32 tuổi, con ruột của ông Lê Văn Tuấn đến công an huyện Phù Cát tự thú.
Về việc đối tượng này đã dùng dao đâm chết cha ruột của mình do mâu thuẫn trong gia đình.
Để làm rõ bản chất của vụ việc, cơ quan pháp y tỉnh Bình Định đã tiến hành khai quật tử thi.
Để xác định nguyên nhân cũng như đối tượng gây ra cái chết cho ông Lê Văn Tuấn.
Hiện kết luận giám định đang được gấp rút hoàn thành để có căn cứ điều tra làm rõ vụ án.
Tin tưởng khi tham gia mua bán qua mạng xã hội, nạn nhân đã bị đối tượng lừa đảo hơn 9 triệu đồng.
Trước đó, nạn nhân liên hệ với tài khoản Facebook Phi Xăm của đối tượng Phạm Quốc Phi.
sinh năm 1992, trú tại huyện Lập Thạch, tỉnh Vĩnh Phúc để mua lợn giống.
Hai bên đã nhắn tin và thỏa thuận giá mua một con lợn giống là 3 triệu đồng.
Nên nạn nhân chuyển vào tài khoản của đối tượng 500.000 đồng tiền cọc.
Và thống nhất sẽ chuyển số tiền còn lại sau khi nhận được lợn giống.
Tuy nhiên, sau đó đối tượng lấy lý do tình hình dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp.
Không có xe gửi lợn đi và yêu cầu nạn nhân chuyển khoản thêm tiền mua cám lợn.
Và tiền hàn lồng sắt để nhốt lợn khi đi gửi.
Nạn nhân đã tin tưởng và chuyển tổng cộng hơn 9 triệu đồng.
Sau khi nhận được tiền, đối tượng đã chặn hết liên lạc với nạn nhân.
Và đến ngày 7 tháng 5, lực lượng công an đã bắt giữ đối tượng khi đang lẩn trốn.
Tại huyện Tam Đường, tỉnh Lai Châu.
Công an huyện Tháp 10 tỉnh Đồng Tháp vừa tiếp nhận tin báo của người dân.
Bị lừa đảo chiếm đoạt tài sản có liên quan đến tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Và giả danh là cảnh sát hình sự công an tỉnh.
Ngày 4 tháng 4 năm 2022, Công an huyện Tháp 10 tiếp nhận tin báo.
Của một bị hại trú tại huyện Tháp 10 về việc bà bị lừa số tiền trên 1,3 tỷ đồng.
Tại cơ quan công an, bị hại cho biết vào cuối tháng 3 năm 2022.
Bà có nhận tin điện thoại từ một số lạ.
Đầu dây bên kia xưng là người của công an, đọc chính xác những thông tin cá nhân của bà.
Chúng cho biết bị hại đang nợ tiền cước điện thoại và có liên quan đến vụ án ma túy.
và đề nghị bị hại phối hợp cung cấp thông tin để điều tra.
Vì quá lo sợ và để chứng minh mình không phạm tội, bị hại đã làm theo lời yêu cầu của chúng.

đầu dây bên kia xưng là người của công an đọc chính xác những thông tin cá nhân của bà
chúng cho biết bị hại đang nợ tiền cước điện thoại và có liên quan đến vụ án ma túy và đề nghị bị hại

bị hại đã làm theo lời yêu cầu của chúng

đầu dây bên kia xưng là người của công an đọc chính xác những thông tin cá nhân của bà

theo đúng trình tự và quy định của pháp luật